Tại Phú Yên, vào lúc 7 giờ 23 phút sáng ngày 10 tháng 11, tại km 1169+560 trên tuyến đường sắt Bắc Nam giao nhau với đường Trần Rịa thuộc địa bàn thị trấn Chí Thạnh, huyện Tuy An, xảy ra vụ tai nạn làm cụ Nguyễn Thị Hương, 80 tuổi, ở khu phố Long Bình, thị trấn Chí Thạnh tử vong tại chỗ.
Vào thời điểm trên, cụ Hương đi bộ băng ngang qua đường sắt nhưng không quan sát nên bị tàu SE 4 chạy hướng Nam Bắc đâm phải.